Ba đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, tại khu vực cổng sau trường Trung học phổ thông Quang Trung, công an thị trấn Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Bắt quả tang Nguyễn Thanh Nam đang làm cái cho tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền cho 12 người tham gia.
Thu giữ nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc, trên 14 triệu đồng và 13 xe mô tô.
Hiện công an thị trấn Gò Dầu chuyển giao người và tăng vật cho công an huyện Gò Dầu thụ lý điều tra.